Tại thành phố Cần Thơ với chủ đề tháo gỡ vướng mắc, liên kết 6 nhà, kiến tạo chuỗi giá trị nông sản.
Hội nghị Thủ tướng đối thoại với nông dân do Trung ương Hội Nông dân Việt Nam.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ chủ trì tiếp tục tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Cho nông dân trong quá trình sản xuất, khơi nguồn lực để tăng thu hút đầu tư cho nông nghiệp nông thôn.
Tại hội nghị lần này, tham dự đối thoại cùng với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Còn có các đồng chí bộ trưởng, trưởng ngành, bí thư, chủ tịch Ủy ban nhân dân một số tỉnh thành.
Để cùng Thủ tướng trả lời, giải đáp các vướng mắc khó khăn của bà con nông dân.
Ước tính năm 2019, cả nước thu hoạch được 43,6 triệu tấn lúa, 3,3 triệu tấn thịt lợn, 1,3 triệu tấn thịt gà.
Sản lượng nuôi trồng khai thác thủy sản đạt 7,6 triệu tấn, tổng kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nông lâm thủy sản.
Ước đạt 41,3 tỷ đô la Mỹ. Thặng dư thương mại đạt 9,5 đến 10 tỷ đô la Mỹ. Cùng với đó, đời sống người nông dân cũng được nâng lên.
Nhiều gia đình đã thoát nghèo bền vững, xuất hiện tỷ phú nông dân với những điển hình tiêu biểu về sản xuất giỏi.
Bên cạnh những thành quả đạt được, ngành nông nghiệp Việt Nam thời gian qua cũng gặp không ít khó khăn.
Khoảng 300 nông dân đại diện cho hàng chục triệu hộ nông dân trên cả nước đã nêu những băn khoăn, lo lắng, thắc mắc.
Đến với người đứng đầu chính phủ, tập trung vào ba nhóm vấn đề chính: tiêu thụ nông sản, sản xuất nông nghiệp sạch.
Theo hướng nâng cao giá trị, phát triển bền vững. Nhóm câu hỏi về đất đai, môi trường, biến đổi khí hậu và vốn.
Nhóm câu hỏi về nông thôn mới và các vấn đề xã hội ở nông thôn.
Mở đầu giải đáp những vấn đề vướng mắc của nông dân đặt ra, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ rất hoan nghênh.
Và mong muốn lắng nghe nhiều ý kiến của bà con vùng đồng bằng sông Cửu Long, khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu.
Sắp tới, theo Thủ tướng, cuộc đối thoại sẽ tổ chức tại khu vực miền Trung để có chính sách sát hơn với từng vùng.